Tại điểm nóng thành phố Hồ Chí Minh, sau khi tiếp nhận 836.000 liều vaccine COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang triển khai chiến dịch tiêm chủng trên diện rộng.
Bên cạnh đó, thì thành phố cũng đang đẩy nhanh tiến độ đàm phán.
Tìm các nguồn cung cấp vaccine cho người dân thành phố.
Nhằm tiến đến nhanh nhất đạt mục tiêu miễn dịch cộng đồng.
Và phấn đấu đến hết năm 2021 sẽ có 2 phần 3 người dân thành phố.
được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín
Thành phố Hồ Chí Minh là đô thị đặc biệt quan trọng về kinh tế chính trị.
Và lại đang là điểm nóng của đợt dịch lần thứ tư này.
Từ ngày 8 tháng 3 năm 2021, thành phố đã triển khai 3 đợt tiêm vaccine.
Cho hơn 1 triệu lượt người, trong đó có khoảng 30.000 người đã được tiêm đủ hai mũi.
Liều vaccine trong chiến dịch này chỉ đáp ứng được một phần.
Trong số nhu cầu trên 2,3 triệu người đang cần được ưu tiên tiêm vaccine.
Bài toán mà chính quyền thành phố đặt ra là làm sao đẩy lùi dịch Covid 19.
Và đạt tác dụng tương đương như miễn dịch cộng đồng sớm nhất trong điều kiện thiếu vaccine.
Trong thời gian vừa qua.
Chúng tôi cũng đã trao đổi và phối hợp với thành phố.
Và thành phố đang lên cái phương án là tiếp cận với nguồn vaccine của Moderna.
Thì chúng tôi đang hy vọng là thành phố sẽ hoàn thành cái thỏa thuận đối với Moderna.
Để có thể cung ứng vaccine cho thành phố.
Bên cạnh cái nguồn vaccine mà thành phố tiếp cận được.
Thì Bộ Y tế cũng sẽ có những nguồn vaccine bổ sung từ ngoài.
Trung ương vào cho thành phố để đảm bảo rằng là người dân thành phố.
Được tiếp cận với nguồn vaccine như chúng ta.
theo đúng cái chỉ đạo của bộ y tế cũng như là của chính phủ
tôi biết rằng
Của Chính phủ. Tôi biết rằng.
Số vaccine phân bổ đợt này chỉ đáp ứng được một phần trong số nhu cầu.
Trên 2,3 triệu người cần được ưu tiên tiêm vaccine.
Vì vậy, thành phố cần triển khai tiêm cho các đối tượng.
Theo đúng nghị quyết số 21 của Chính phủ là các đối tượng có nguy cơ cao.
Mặc dù là có vaccine thì chúng ta vẫn phải tuyệt đối không được chủ quan.
Vẫn phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo thông điệp 5K.
Vẫn phải luôn ghi nhớ vaccine cộng 5K, vì tiêm vaccine vẫn có nguy cơ.
Nhiễm. Ban chỉ đạo quốc gia luôn nỗ lực hết mình để đưa những liều vaccine quý giá về nước ta.
Cũng như thúc đẩy việc tự sản xuất vaccine trong nước.
Chính vì sự thiếu hụt đó, một trong những giải pháp được kỳ vọng lớn hiện nay là các vaccine nội địa.
Đặc biệt là vaccine Nanocovax của công ty Nanogen.
Nhà sản xuất này đang nỗ lực ngày đêm.
Để triển khai thử nghiệm trên người giai đoạn 3, giai đoạn cuối cùng cho 13.000 người.
Nếu suôn sẻ, sau 42 ngày từ mũi tiêm đầu cho 1.000 người, nhóm nghiên cứu sẽ hoàn tất thu thập dữ liệu hồ sơ.
Bắt đầu quá trình đề nghị Bộ Y tế phê duyệt vaccine theo hình thức tình trạng khẩn cấp trong đại dịch.
Đến nay, ghi nhận của Học viện Quân y và Viện Pasteur tp hcm.
Hai đơn vị tiến hành thử nghiệm lâm sàng vaccine Nanocovax cho biết.
Đã có gần 1.000 người đăng ký và đủ điều kiện tiêm thử nghiệm vaccine của Nanogen.
Theo lịch trình dự kiến, trong 7 đến 10 ngày, các đơn vị tiêm thử nghiệm có thể sẽ hoàn tất mũi đầu tiên cho 1.000 người tình nguyện.
Sau đó sẽ là quá trình đánh giá hiệu quả sau tiêm.
Đợi 28 ngày kế tiếp tiêm mũi 2. Dự kiến trong 2 tháng tới, với nỗ lực của Nanogen và các đơn vị tham gia thử nghiệm.
Dữ liệu ban đầu của giai đoạn 3 sẽ được đệ trình Bộ Y tế để sớm đưa vaccine COVID-19 đầu tiên của Việt Nam vào sản xuất và phục vụ người Việt.